Nhân ngày Di sản Văn hóa Việt Nam, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ hiến tặng thành quả sưu tầm nghiên cứu di sản văn hóa phi vật thể.
Do nhà nghiên cứu văn hóa dân gian Nguyễn Hải Liên tặng Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam.
Đây là toàn bộ công trình sưu tầm nghiên cứu của ông trong hơn 30 năm về văn hóa phi vật thể Trăm Rackline.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng cho rằng xuyên suốt chiều dài lịch sử, trải qua hàng ngàn năm văn hiến.
Văn hóa được coi là một sức mạnh nền tảng trong xây dựng khối đoàn kết toàn dân tộc, trong mọi tiến trình dựng nước và giữ nước.
Trong đó, bản sắc văn hóa là một trong những yếu tố cốt lõi tạo nên bản sắc dân tộc.
Dân tộc nào gìn giữ được bản sắc của mình thì dân tộc đó mãi mãi trường tồn. Khi mà chúng ta hội nhập sâu vào kinh tế thị trường, cái lo của chúng ta là cái giữ được văn hóa không? Nếu mà chúng ta mất văn hóa, chúng ta mất tất cả, mất dân tộc. Chúng ta giữ được văn hóa thì chúng ta giữ được trường tồn của dân tộc. Việt Nam chúng ta có 54 dân tộc anh em với văn hóa đoàn kết, với sự đa dạng phong phú về văn hóa dân gian. Đây là một tài sản.